Tiếp tục với những tin tức khác.
Tại Bình Định, do mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua đã gây ngập lụt tại nhiều địa phương.
Khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều tuyến đường ở vùng trũng như huyện Tuy Phước và Phù Cát bị chìm trong nước.
Xe máy và người đi bộ không thể qua lại.
Trước tình hình trên, công an các địa phương đã phân công cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24 giờ liên tiếp.
Trong 3 ngày vừa qua để làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Bên cạnh việc ngăn ngừa không để người dân tự ý đi xe máy, đi bộ băng qua đoạn đường bị ngập nặng.
Cán bộ chiến sĩ công an còn hỗ trợ giúp đỡ đưa người dân và phương tiện lên những chiếc xe cơ giới.
Để qua lại các vùng trũng được an toàn.
Với tinh thần nhiệt tình, trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ công an và lực lượng dân quân tự vệ ở địa phương.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Định chưa xảy ra trường hợp nào thương vong.
Do bị lũ cuốn trôi khi di chuyển qua vùng ngập lụt.